Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã tổ chức họp kiện toàn nhân sự trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tham dự cuộc họp.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã bỏ phiếu kín để bầu chức danh trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Kết quả là 100% đại biểu có mặt đã bầu đồng chí Vương Đình Huệ làm trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ 2001.
Phát biểu tại cuộc họp, đồng chí Vương Đình Huệ khẳng định sẽ cố gắng hết sức mình thực hiện tốt nhiệm vụ đại biểu Quốc hội và đoàn Quốc hội theo quy định.
Đồng thời, đồng chí mong muốn từng đại biểu tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ, luôn gắn bó mật thiết và lắng nghe tiếp thu ý kiến của cử tri.
Kịp thời phản ánh, giải quyết những nguyện vọng chính đáng, được cử tri thủ đô ngày càng tín nhiệm, xây dựng đoàn Quốc hội Hà Nội mẫu mực.